Tại địa bàn tỉnh Quảng Nam, mưa lớn kéo dài trên diện rộng đã làm cho nhiều công trình thủy lợi, thủy điện xả lũ, gây nhiều nơi bị ngập nước cục bộ.
Theo thông tin từ các địa phương, mưa lũ đã làm hai người bị nước cuốn chết và một người bị mất tích.
Trong những ngày vừa qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Nam xảy ra mưa lớn và kéo dài, kèm theo đó từ ngày 1 tháng 12 đến ngày 3 tháng 12.
Hồ Phú Ninh phải tiến hành xả lũ với lưu lượng 514 m khối trên giây, đã khiến khu vực xung quanh sông Tam Kỳ ngập lụt nặng.
Cuộc sống người dân đang rơi vào tình trạng vô cùng khó khăn, giao thông bị chia cắt.
Hiện tại mực nước sông Tam Kỳ đang dâng cao trên báo động 2 20 cm, làm cho nhà nhiều hộ dân ở khu vực phường Phước Hòa.
Phường Hòa Hương, thành phố Tam Kỳ bị ngập từ 1 m đến 1,5 m. Mỗi gia đình là cũng có.

Ở khu vực hạ lưu nên thiệt hại về người và tài sản được giảm thiểu. Thì từ ngày 1 tháng 12 cho đến ngày 3 tháng 12 thì tại lưu vực Hồ Phú Ninh đã xảy ra mưa tương đối là lớn, khá lớn. Tổng lượng mưa khoảng 660 ly. Như vậy thì chúng tôi đang điều tiết xả lũ. Thực ra mà nói cái đợt mưa này nó mưa trên diện rộng, cho nên ngay vùng đồng bằng thành phố Tam Kỳ mưa cũng rất lớn. Hạ du, mực nước hạ du cũng lên rất là nhanh. Nếu mà trừ chiều nay.
Mưa lũ trên diện rộng và kéo dài trong những ngày qua cùng với việc xả lũ ào ạt của các công trình thủy điện.
Đã làm cho nhiều vùng hạ du ở Quảng Nam bị ngập nước cục bộ.
Cho đến thời điểm hiện tại, mưa lũ đã làm hai người chết và một người bị mất tích.
Tình hình thời tiết đang diễn biến rất phức tạp, do vậy tỉnh Quảng Nam cần nâng cao cảnh báo người dân khi ra đường.
Và thực hiện tốt quy trình vận hành hồ và liên hồ nhằm giảm thiểu thiệt hại và bảo đảm an toàn tài sản và tính mạng cho người dân vùng hạ du.